Tập đoàn Sovico và Liên Hợp Quốc đã ký kết biên bản ghi nhớ hỗ trợ Hà Nội trở thành thành phố sáng tạo do UNESCO công nhận.
Các tài năng sáng tạo và các doanh nhân trẻ của Việt Nam, đặc biệt là những người sống ở thành phố Hà Nội.
Sẽ là những người trực tiếp hưởng thụ trực tiếp từ dự án.
Họ sẽ được trao cơ hội tham gia các chương trình nâng cao năng lực để tạo ra và thúc đẩy các sáng kiến xuất phát từ văn hóa.
Trong việc bảo vệ, khôi phục và phát huy các di sản văn hóa của thành phố Hà Nội.
Qua đó thúc đẩy lĩnh vực sáng tạo, đồng thời giúp tăng khả năng cạnh tranh, năng suất.
Cơ hội việc làm và tăng trưởng kinh tế bền vững không chỉ của Hà Nội mà của cả Việt Nam trong dài hạn.